Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp cho biết, bệnh viện vừa phẫu thuật thành công.
Cứu sống một bệnh nhân bị vỡ cả hai tạng là lá lách và gan do bị tai nạn giao thông.
Đây là trường hợp hiếm gặp, nếu không phẫu thuật kịp thời, nguy cơ tử vong sẽ rất cao.
Theo hồ sơ bệnh án, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 2, Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc đã tiếp nhận bệnh nhân.
Tên là Nguyễn Thành Hát, 36 tuổi, ngụ tại ấp Tân Hiệp, xã Tân Bình, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Nhập viện trong tình trạng chấn thương nặng vùng ngực và bụng, xuất huyết nội, mất máu nhiều, huyết áp thấp.
Bệnh nhân bất tỉnh không thể chuyển tuyến trên kịp nên bệnh viện tiến hành phẫu thuật cứu sống bệnh nhân.
Bệnh nhân vỡ lách phức tạp, vỡ gan phức tạp. Thì ekip mổ đã cắt lách cầm máu và khâu gan cầm máu.
Sau khoảng 1 tiếng 30 phút xử lý cầm máu thì bệnh nhân được chuyển ra hồi sức sau mổ.
Được hồi sức cầm truyền máu và truyền dịch.
Thì bệnh nhân dần hồi tỉnh. Theo bác sĩ Tiến, hiện tại bệnh nhân đã hồi phục, vết mổ khô, bệnh nhân có thể cử động và đi lại được.
Dự kiến sẽ được xuất viện trong tuần tới.
Đây được xem là một thành công tiếp theo của đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa thành phố Sa Đéc.